Sau đây là thông tin về cơn bão số 15 có tên quốc tế là Kai Tác.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 110 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,9 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 330 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới.
Gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 5 đến 10 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 108 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 km.